Trước những năm 2000, nếu so với những thể loại được ưa chuộng như là tản văn, tiểu thuyết lãng mạn, truyện ngắn.
Thì tiểu thuyết trinh thám Việt Nam được ít người quan tâm ở cả hai phía độc giả và tác giả.
Tuy nhiên ngày nay, cùng với sự phát triển của đời sống xã hội thì trinh thám Việt đã có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Hiện nay, các tác giả trẻ tham gia vào mạng lưới văn học thể loại này đã bắt đầu tăng cả về số lượng và chất lượng.
Họ có chiến lược sáng tác cụ thể để theo đuổi thể loại này và nghiêm túc với sản phẩm của mình.
Với lợi thế là bối cảnh Việt, ngôn ngữ thuần Việt, có một lượng độc giả ổn định và sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội.
Có thể nói, dòng văn học trinh thám vẫn là một mảnh đất màu mỡ để các cây bút trẻ tiềm năng theo đuổi và tạo dựng cho mình những dấu ấn riêng.
Sự xuất hiện ngày càng nhiều của đội ngũ các tác giả trẻ sẽ đưa văn học trinh thám Việt gần hơn với thế giới và ngược lại, kéo thế giới gần hơn với Việt Nam.